Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp chỉ đạo công tác ứng phó với cơn bão số 8.
Đây là cơn bão có hoàn lưu ảnh hưởng nhỏ, tốc độ di chuyển chậm.
Khu vực nguy hiểm khoảng 70 km tính từ tâm bão.
Để chủ động ứng phó với ảnh hưởng từ bão, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các tỉnh.
Nhanh chóng thông báo đến các tàu vẫn đang nằm trên đường đi của bão.
Nhanh chóng tìm nơi an toàn để tránh trú.
Bộ Ngoại giao chủ động có công hàm gửi các nước vùng lãnh thổ trong khu vực.
Tạo điều kiện cho tàu thuyền của ngư dân vào tránh chú bão để đảm bảo an toàn.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Đặc biệt thông tin đến người dân không được chủ quan khi bão giảm bởi gió mùa đông bắc.
Có thể ảnh hưởng đến cơn bão và gây mưa lớn tại một số khu vực đất liền và trên biển của nước ta.